Hiện trên địa bàn tỉnh Lào Cai đã có 6 trên 9 huyện thành phố xuất hiện các ổ dịch tả lợn châu Phi.
Để ngăn chặn dịch bệnh này lan rộng gây thiệt hại cho người dân, các ngành chức năng của tỉnh Lào Cai đã và đang tăng cường lực lượng xử lý triệt để các ổ dịch.
Đồng thời kiểm soát chặt chẽ việc vận chuyển và tiêu thụ lợn, không để bùng phát thêm các ổ dịch mới.
Để kiểm soát việc vận chuyển và tiêu thụ lợn trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã ban hành quyết định thành lập gần 30 chốt kiểm dịch tại tất cả 9 huyện, thành phố trên địa bàn.
Cử lực lượng trực 24 trên 24 để ngăn chặn kịp thời các xe vận chuyển lợn không rõ nguồn gốc, đồng thời phun khử trùng những phương tiện có nguy cơ làm lây lan dịch.
Việc mà quản lý dịch bệnh ngay sau khi điểm Bảo Hà bùng phát thì chúng tôi tiến hành lấy mẫu và cho tiêu hủy ngay theo đúng quy trình.
Đồng thời là những con lợn mà ở gần đấy chúng tôi khoanh vùng lại.
Khử trùng, phun độc và tổ chức các điểm chốt chặn ngay để không cho lợn ra lợn vào cũng như các cái vật tư phục vụ chăn nuôi ra vào cách hạn chế để giúp cho kiểm soát tốt cái dịch bệnh.
Tính đến hết ngày 25 tháng 5, dịch tả lợn châu Phi đã xảy ra tại 71 hộ thuộc 21 thôn của tỉnh Lào Cai.
Dịch bệnh đã làm 774 con lợn ốm chết và phải tiêu hủy hơn 50 tấn lợn.
Hiện cơ bản các ổ dịch đã được khống chế và khử trùng thường xuyên.
Tỉnh Lào Cai cũng tiến hành cấp gần 5.000 lít hóa chất và hàng trăm tấn vôi bột.
tỉnh lào cai cũng tiến hành gấp gần năm lít hóa chất
Ít nhất 7 ngày rắc vôi, chỉ đạo các cấp ủy Đảng thực hiện nghiêm túc chỉ thị 34 của Trung ương để chỉ đạo quyết liệt, quyết tâm trong tổ chức phòng chống dịch mang hiệu quả.
Bên cạnh việc tăng cường các biện pháp chống dịch, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai cũng khuyến cáo người dân.
Cần chủ động thực hiện nghiêm các hướng dẫn để bảo đảm an toàn, tránh dịch lây lan.
Thực hiện tốt 5 không gồm không giấu dịch, không mua bán, vận chuyển lợn bệnh, lợn chết.
Không vứt lợn chết ra môi trường, không giết mổ, tiêu thụ, không sử dụng thức ăn dư thừa.
Thức ăn tận dụng chưa qua xử lý nhiệt.